Để lại niềm tiếc thương vô hạn đối với nhân dân Cuba cũng như phong trào cánh tả trên toàn thế giới.
Cho đến nay, Fidel Castro vẫn luôn là một nhân vật có tầm ảnh hưởng lớn, một biểu tượng về một con người kiên cường đấu tranh cho tinh thần độc lập dân tộc.
Và vì cuộc sống ấm no, hạnh phúc của con người.
Sự ra đi của ông là một mất mát lớn lao không chỉ đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba.
Mà còn để lại nỗi tiếc thương vô hạn đối với những người yêu chuộng hòa bình trên toàn thế giới, trong đó có nhân dân Việt Nam.
Trong lịch sử, Cuba là nước đầu tiên công nhận Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam tháng 12 năm 1961.
Là nước đầu tiên thành lập Ủy ban đoàn kết với Việt Nam tháng 9 năm 1963.
Là nước đầu tiên và duy nhất lập sứ.
Quán bên cạnh Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam tại vùng giải phóng tháng 7 năm 19.
Tháng 9 năm 1973, Fidel là vị nguyên thủ nước ngoài đầu tiên và duy nhất thăm vùng giải phóng miền Nam khi chiến tranh chưa kết thúc.
Đem đến cho chiến sĩ và nhân dân Việt Nam lời động viên chiến đấu và lời hứa đóng góp thực hiện mong ước của Bác Hồ xây dựng Việt Nam 10 lần to đẹp hơn.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình, cũng là câu nói chí tình, chí nghĩa của Chủ tịch Fidel.
Trong chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên này.
Câu nói ấy đã làm rung động bao trái tim của nhân dân Cuba và nhân dân Việt Nam, cũng như hàng triệu người trên thế giới.
Cũng trong chuyến thăm lần đầu tiên đến Việt Nam này, Chủ tịch Cuba Fidel Castro đã quyết định tặng Việt Nam 5 công trình kinh tế xã hội quan trọng.
Với tổng trị giá khoảng 80 triệu đô la, gồm khách sạn Thắng Lợi tại Hồ Tây, Hà Nội, Bệnh viện Việt Nam Cuba tại Đồng Hới, Quảng Bình.
Đường Xuân Mai, trại bò giống Ba Vì và xí nghiệp gà Lương Mỹ.
Tháng 12 năm 1995 và tháng 2 năm 2003, Fidel Castro có chuyến thăm lần thứ hai và thứ ba đến Việt Nam.
Trong những chuyến thăm này, tình hữu nghị và sự hợp tác giữa Việt Nam, Cuba tiếp tục đạt được nhiều mốc son mới.
Mới đây nhất, vào ngày 16 tháng 11 vừa qua, Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang đã hội kiến và chính thức được ghi nhận.
Là nguyên thủ nước ngoài cuối cùng gặp gỡ lãnh tụ Fidel Castro trước khi ông qua đời.
Sinh thời, Chủ tịch Fidel luôn khẳng định.
nhân dân việt nam mãi mãi là một nơi đẹp nhất trong thế giới
Bạn, người anh em gần gũi, thân thiết của nhân dân Cuba.
Và tin tưởng chắc chắn rằng tình đoàn kết, hữu nghị và sự hợp tác toàn diện giữa Cuba và Việt Nam.
Sẽ không ngừng được củng cố và phát triển.
Phát huy những tình cảm quý báu giữa Đảng và nhân dân hai nước.
Trong hơn nửa thế kỷ qua, bất chấp những biến động của tình hình chính trị thế giới.
Tình đoàn kết chiến đấu và tình hữu nghị thắm thiết Việt Nam Cuba vẫn không ngừng được củng cố.
Trở thành mẫu mực của tình cảm thủy chung, trong sáng, là tài sản vô giá mà hai đảng.
Và nhân dân hai nước luôn giữ gìn, vun đắp.